Ngày 20 tháng 4, Ban liên lạc truyền thống cựu chiến binh Trung đoàn 1 U Minh, quân khu 9.
Tổ chức lễ khánh thành khu tưởng niệm Bác Hồ, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tỉnh Cần Thơ.
Và các anh hùng liệt sĩ Trung đoàn 1 U Minh, quân khu 9.
Dự lễ khánh thành có các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đại tướng Phạm Văn Trà, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng tham gia có đại diện lãnh đạo các địa phương, lãnh đạo các lực lượng trực thuộc quân khu 9.
Cựu chiến binh thuộc tiểu đoàn U Minh 1 quân khu 9.
Khu tưởng niệm Bác Hồ, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tỉnh Cần Thơ.
Và các anh hùng liệt sĩ Trung đoàn 1, U Minh, Quân khu 9, được xây dựng trên địa phận phường Phú Thứ.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, với diện tích gần 2.000.
m hai gồm 4 hạng mục: nhà tưởng niệm, một số bia truyền thống.
Nơi linh thiêng nhất của khu tưởng niệm là Điện Bác Hồ, Bác Tôn.
Tại đây có hai bức tranh, hai vị lãnh tụ được khắc họa bằng chất liệu đá quý.
Các tượng bán thân bằng đồng của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước qua các thời kỳ.
Như Lê Duẩn, Nguyễn Văn Linh, Lê Đức Anh, Phạm Hùng, Võ Văn Kiệt.
Đây là những người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời cũng là những người gắn bó máu thịt với vùng đất Nam Bộ.
Khu tưởng niệm là sự ghi nhận kết nghĩa bền chặt giữa Cần Thơ, Hậu Giang và Trung đoàn 1 U Minh.
Là nơi tạo điều kiện để thân nhân liệt sĩ, cán bộ chiến sĩ, đồng bào, đồng chí cả nước.
Đến đây thắp nén hương thơm tri ân tưởng nhớ Bác Hồ, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo tỉnh Cần Thơ và anh hùng liệt sĩ Trung đoàn 1 U Minh.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì cuộc họp của Thường trực Chính phủ.
Về bảo đảm cung ứng điện trong mùa cao điểm nắng nóng sắp tới cũng như cả năm 2024.
Các báo cáo ý kiến tại cuộc họp đánh giá thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách lĩnh vực đã liên tục chỉ đạo đồng bộ, tổng thể, toàn diện.
Yêu cầu các bộ, ngành, cơ quan liên quan, các địa phương thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp cụ thể.
Nhằm bảo đảm cung ứng đủ điện, Thủ tướng Chính phủ cũng đã trực tiếp đi kiểm tra, đôn đốc.
Triển khai nhiều công trình dự án nguồn điện, lưới điện.
Tuy nhiên, nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian mùa khô từ tháng 5 đến tháng 7.
Được dự báo tăng trưởng rất cao, lên đến 13%, cao hơn nhiều so với kế hoạch khoảng 9,6.
Riêng miền Bắc dự kiến tăng kỷ lục 17% so với cùng kỳ năm 2018.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng nhu cầu sử dụng điện cho sản xuất kinh doanh.
Tiêu dùng tăng lên, đây là điều đáng mừng vì cho thấy nền kinh tế, xã hội phát triển, vừa góp phần.
Cho tăng trưởng. Các báo cáo ý kiến tại cuộc họp cũng cho thấy nguồn điện cơ bản không thiếu.
Nhiên liệu được đáp ứng, song cần điều hành phù hợp, thông minh, thông suốt, hiệu quả với giải pháp.
Tổng thể, đa dạng hóa nguồn điện, khẩn trương hoàn thành các đường dây tải điện, khẩn trương.
Tháo gỡ các vướng mắc pháp lý liên quan. Mục tiêu là chúng ta không thể để thiếu điện cho sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng trong bất cứ trường hợp nào. Các bộ, các ngành, các cơ quan, các địa phương, các doanh nghiệp có liên quan hay là các chủ thể có liên quan thì căn cứ vào chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình, chủ động xây dựng các cái phương án, nhất là các cái phương án là xấu nhất có thể xảy.
Kịp thời hiệu quả để đáp ứng được cái mục tiêu mà chúng ta đề ra. Không để người dân và doanh nghiệp phải lo lắng về điện, Thủ tướng nhấn mạnh.
Về nguồn điện, cần tính toán bảo đảm nguồn điện cho tất cả các vùng miền.
Lưu ý các tháng cao điểm ở miền Bắc tháng 5, tháng 6, tháng 7, đặc biệt là dự kiến phụ tải.
Tăng lên trong tháng 6 khoảng 2.500 MW, đa dạng hóa các nguồn điện, rà soát lại tất cả các nguồn.
Có thể huy động, thúc đẩy các nguồn điện lớn, đảm bảo nhiên liệu than, nước, dầu khí cho sản xuất điện.
Các nhà máy điện than mua tối đa than sản xuất trong nước, hạn chế tối thiểu mua than nhập khẩu.
Về cơ chế chính sách mua bán điện, Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan khẩn trương hoàn thiện.
Trình cấp có thẩm quyền ban hành cơ chế, chính sách mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện.
và khách hàng sử dụng điện lớn. Cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái lắp đặt.
Tại nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp, tự sản, tự tiêu, cơ chế chính sách phát triển điện khí.
Điện gió ngoài khơi, ven bờ, chính sách với điện rác, điện sinh khối.
Về truyền tải điện, Thủ tướng yêu cầu trước mắt hoàn thành đường dây 500 kV mạch 3.
Ra soát từng khâu, bảo đảm tiến độ, dứt khoát hoàn thành trước ngày 30 tháng 6.
Đề nghị lãnh đạo các tỉnh tăng cường kiểm tra, đôn đốc, động viên cán bộ, công nhân trên công trường.
Làm xuyên ngày nghỉ, ngày lễ. Về giá điện, Thủ tướng yêu cầu các cơ quan, đơn vị thực hiện.
Theo quy định, thẩm quyền với lộ trình phù hợp, không giật cục. Ngành điện đẩy mạnh tiết kiệm.
Chi phí, tăng cường ứng dụng chuyển đổi số, tăng năng lực cạnh tranh, giảm chi phí tuân thủ.
Cho người dân, doanh nghiệp. Giá điện phải phù hợp, có cạnh tranh lành mạnh và điều tiết của nhà nước.
Để duy trì hoạt động ổn định của các hệ thống thông tin dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa đề nghị các đơn vị.
Tăng cường bảo đảm an toàn thông tin, ưu tiên nguồn lực cho ứng trực, giám sát 24/7.
Lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ký văn bản đôn đốc công tác bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ gửi tới các bộ ngành địa phương.
Các tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước, các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông.
Internet, nền tảng số cùng những tổ chức tài chính ngân hàng thương mại trên toàn quốc.
Văn bản của Bộ Thông tin Truyền thông đề nghị các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp cần củng cố và ưu tiên.
Nguồn lực, nhân lực cho nhiệm vụ ứng trực giám sát 24/7, đồng thời chủ động theo dõi thường xuyên.
Liên tục các hệ thống giám sát an toàn thông tin tập trung, hệ thống phòng chống mã độc tập trung.
Để bảo đảm phát hiện, xử lý và khắc phục kịp thời sự cố tấn công mạng, cảnh báo mã độc được xác minh.
Yêu cầu kiểm tra cập nhật đầy đủ các bản vá an toàn thông tin cho hệ thống thông tin theo cảnh báo.
Của Cục An toàn thông tin và các cơ quan tổ chức liên quan, rà soát, kiểm tra, đánh giá, khắc phục.
Các lỗ hổng bảo mật, bóc gỡ phần mềm độc hại cho toàn bộ máy chủ, máy trạm trong hệ thống mạng.
Cùng với yêu cầu xử lý quyết liệt, triệt để các trường hợp phát tán tin nhắn rác, tin nhắn lừa đảo.
Cuộc gọi rác, cuộc gọi lừa đảo mà người dùng phản ánh, Bộ Thông tin và Truyền thông còn chỉ đạo.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông internet và nền tảng số thực hiện nghiêm và kịp thời.
Các biện pháp xử lý theo yêu cầu của Bộ và cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Biến đổi Khí hậu Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Báo Tuổi Trẻ.
Triển khai dự án truyền thông và sự kiện với tên gọi Việt Nam Xanh.
Dự án Việt Nam Xanh nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng bảo vệ môi trường.
Phát triển bền vững, khuyến khích các cá nhân.
Tổ chức doanh nghiệp áp dụng các giải pháp sản xuất kinh doanh thân thiện môi trường.
Đồng thời biểu dương, lan tỏa những mô hình, sản phẩm hướng đến phát triển bền vững.
Chương trình Việt Nam Xanh diễn ra liên tục trong nhiều năm với các hoạt động phong phú đa dạng.
Tổ chức các hội thảo, tọa đàm về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Phát động các chiến dịch tuyên truyền, nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường.
Khởi động dự án này là hội thảo thị trường tín chỉ carbon, động lực xây dựng Việt Nam xanh.
Các chuyên gia, nhà quản lý cùng trao đổi nhằm thúc đẩy việc hoàn thiện cơ chế.
Chính sách để kiểm soát chặt chẽ hơn các hoạt động gây phát thải và thúc đẩy việc vận hành của thị trường carbon.
Theo báo cáo về chỉ số rủi ro khí hậu dài hạn.
Việt Nam hiện đứng thứ 6 trong danh sách 10 quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Hôm nay, các địa phương miền núi phía Bắc như Cao Bằng, Bắc Cạn tiếp tục xảy ra rông lốc.
Khiến cho hàng trăm ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng.
Cơn mưa vừa diễn ra vào tối nay tại thủ đô Hà Nội cũng đã khiến cho cây xanh bị đổ gãy, gây ùn tắc giao thông.
Còn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, mưa kèm với rông lốc đã gây thiệt hại đến nhà ở và sản xuất nông nghiệp.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Mưa rông đã làm 117 ngôi nhà bị hư hỏng tốc mái.
Trong đó có một ngôi nhà ở huyện Hàm Yên bị đổ, sập hoàn toàn.
Mưa rông cũng làm 54 hecta lúa và cây màu bị gãy đổ, ước tính thiệt hại hơn 1,7 tỷ đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiệt hại do rông lốc mưa lớn gây ra, chính quyền địa phương các cấp của tỉnh Tuyên Quang.
Đã chỉ đạo các bộ chuyên môn xuống các xã, thôn bị thiệt hại nhằm nắm bắt tình hình và thống kê thiệt hại.
Huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại về nhà ở sớm ổn định cuộc sống, khắc phục thiệt hại về hoa màu.
Còn trong chiều nay, Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cũng vừa có thống kê về thiệt hại.
Của các tỉnh miền núi phía Bắc khi những ngày vừa qua, các địa phương này liên tục xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Ảnh hưởng của hội tụ gió trên 5.000 m di chuyển từ Thượng Lào sang, 3 ngày qua các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn.
Xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Thống kê của Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Cao Bằng thiệt hại lớn nhất với gần 2.500 nhà bị tốc mái, tập trung ở các huyện Trùng Khánh, Nguyên Bình, Hòa An, Hạ Lang, thiệt hại kinh tế hơn 8 tỷ đồng.
Tiếp theo là Hà Giang với hơn 1.700 ngôi nhà bị hư hại, Bắc Kạn hơn 600, Lai Châu, Lào Cai mỗi tỉnh hơn 150 căn, 30 trường học bị tốc mái hư hỏng.
Tập trung ở Hà Giang với 17 trường học, Lào Cai, Cao Bằng mỗi nơi 4 trường, Thanh Hóa, Lai Châu mỗi nơi 2 trường, Bắc Kạn 1 trường.
Ngoài ra, chiều ngày 17 tháng 4, 5 người chèo thuyền trên lòng hồ Thủy điện Sơn La thuộc huyện Sìn Hồ, Lai Châu thì bị lật, 3 người bám được vào can nhựa và được người dân cứu sống, 2 người còn lại đang mất tích.
Tư vấn định hướng nghề nghiệp nhằm nâng cao nhận thức của các bậc phụ huynh, các em học sinh, người lao động và toàn xã hội về nghề nghiệp.
Từ đó tạo chuyển biến mạnh mẽ thực chất trong công tác giáo dục hướng nghiệp, định hướng phân luồng học sinh phổ thông vào học các trình độ giáo dục nghề nghiệp giai đoạn 2021-2025. Ngày 20 tháng 4, Sở Lao động Thương binh và

Thông qua cái buổi tư vấn này và định hướng này, con đã chọn được cho mình một cái nghề phù hợp, đó là nghề kỹ thuật ô tô ạ.
Em thấy những cuộc sự kiện như này thì em thấy là rất là bổ ích cũng như là cho em và cho các bạn.
Tại vì nó sẽ giúp cho em như các bạn sẽ tìm được cho mình những định hướng đúng đắn hơn và sẽ có những trải nghiệm hơn trong cuộc sống ạ.
Ngày hội là dịp để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, các doanh nghiệp giới thiệu trực tiếp đầy đủ đến học sinh, phụ huynh, người lao động.
Về tiềm năng thế mạnh ngành nghề, quy mô đào tạo, phương thức tuyển sinh của các trường.
Thông tin thị trường lao động trong và ngoài nước.
Các em đến đây, nguyện vọng các em là tìm những công việc làm phù hợp với các ngành nghề đào tạo của nhà trường.
Và các em cũng đã có những việc làm mà các doanh nghiệp đáp ứng sau khi các em ra trường.
Cũng qua cái ngày hội này thì các cơ sở giáo dục nghề nghiệp và các doanh nghiệp đã trình bày hết các cái khả năng, các cái nghề nghiệp của mình.

Các học sinh sinh viên có những cái vị trí việc làm, lựa chọn các cái vị trí việc làm để cho nó phù hợp. Tỉnh Hà Nam đang thúc đẩy và đầu tư mạnh mẽ cho giáo dục nghề nghiệp và đối tượng được quan tâm nhất.
Chính là học sinh sinh viên. Trong đó, đề án giáo dục hướng nghiệp và định hướng phân luồng học sinh trong giáo dục phổ thông giai đoạn 2018-2025 đề ra mục tiêu đến năm 2000.
Phấn đấu ít nhất 40% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở tiếp tục học tập tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, đào tạo trình độ sơ cấp, trung cấp.
Vì vậy, việc định hướng sớm nghề nghiệp, xây dựng phát huy năng lực của mỗi cá nhân ngay khi mới tốt nghiệp sẽ giúp các em có nhiều thuận lợi trên con đường sự nghiệp sau này.
Sau 5 năm triển khai thực hiện việc phân công đảng viên đồn biên phòng.
Phụ trách các hộ gia đình ở khu vực biên giới, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã tham gia củng cố cơ sở chính trị.
Từng bước thay đổi nhận thức của đồng bào dân tộc trong sản xuất, phát triển kinh tế gia đình.
Tại huyện vùng cao biên giới Mường Lát, Thượng úy Thao Văn Chứ được nhiều người dân địa phương quý mến.
Là người dân tộc Mông, anh đã mạnh dạn tìm hiểu, giới thiệu nhiều mô hình trồng trọt chăn nuôi phù hợp về thôn bản.
Hướng dẫn bà con cùng làm để phát triển kinh tế hộ gia đình. Lên đó thì chúng tôi đã.
Từ chương trình đảng viên biên phòng phụ trách hộ gia đình biên giới tại 11 huyện miền núi của tỉnh Thanh Hóa.
Nhiều mô hình được xây dựng và phát huy hiệu quả như trồng vầu ở Lang Chánh, trồng cam giống Lào, trồng mận hậu, nuôi vịt bản địa ở huyện Mường Lát.
Mô hình trồng ngô lai ở huyện Thường Xuân.
Đã có cái bước chuyển biến về mặt tư tưởng, về mặt nhận thức, ý thức của người dân ở cái vùng biên giới đó.
Đã làm thay đổi cái phong tục tập quán và nó cũng giảm bớt đi cái gọi là cái tính trông chờ ỷ lại của người dân ở vùng biên giới.
5 năm qua, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã phân công 513 đảng viên phụ trách 2.500 hộ gia đình ở biên giới.
Trong đó trên 1.700 hộ dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Với tinh thần cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng, các chiến sĩ quân hàm xanh đã hướng dẫn bà con phát triển sản xuất.
Tạo sinh kế bền vững, góp phần xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững chắc.
Ngày 20 tháng 4 tại tỉnh Thái Nguyên đã khai mạc chương trình Ngày hội Văn hóa Việt Nam Hàn Quốc lần thứ nhất.
Tham dự có trên 200 đại biểu là thành viên hợp tác xã, hội, hiệp hội doanh nghiệp.
Sinh viên chuyên ngành tiếng Hàn Quốc tại một số trường đại học cao đẳng trên địa bàn tỉnh.
Ngày hội diễn ra nhiều hoạt động sôi nổi hấp dẫn như biểu diễn trang phục truyền thống Hanbok và áo dài Việt Nam.
Biểu diễn đan xen các tiết mục giao lưu âm nhạc nghệ thuật đặc sắc của hai đất nước, giao lưu ngôn ngữ, trò chơi dân gian.
Ngày hội còn có sự tham gia của 40 gian hàng xúc tiến thương mại với đa dạng các sản phẩm như mỹ phẩm.
Thực phẩm chức năng, nông sản tiêu biểu của địa phương. Ngày hội kéo dài từ ngày 20.
Đây là hoạt động lần đầu tiên được tổ chức nhằm tạo cơ hội cho các hợp tác xã doanh nghiệp của Thái Nguyên và Hàn Quốc.
Có môi trường giao lưu kết nối tiêu thụ sản phẩm, đồng thời tạo cơ hội cho các sinh viên đang theo học chuyên ngành tiếng Hàn Quốc.
Được thực hành ngôn ngữ, giao lưu văn hóa trực tiếp với con người của đất nước Hàn Quốc.
Hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 21 tháng 4, Ngày sách và Bản quyền Thế giới 23 tháng 4.
Nhằm tôn vinh giá trị của sách và văn hóa đọc.
Hôm nay, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Hà Nam tổ chức nói chuyện chuyên đề.
Văn hay, sách quý đồng hành cùng chúng ta cất cánh.
Các hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ 3 năm 2024 với thông điệp.
Sách hay cần bạn đọc, sách quý tặng bạn là những hoạt động hết sức ý nghĩa và thiết thực.
Đã góp phần không nhỏ vào việc xây dựng và phát triển văn hóa đọc trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Điểm nhấn là chương trình chuyện chuyên đề Văn hay sách quý đồng hành cùng chúng ta cất.
Cánh của diễn giả đại tá nhà văn Chu Lai đã thu hút đông đảo hội viên các câu lạc bộ thơ.
Văn trong toàn tỉnh, các em học sinh hào hứng tham gia.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 21 tháng 4 là sự kiện văn hóa quan trọng đối với người yêu sách.
Và cả cộng đồng xã hội, góp phần xây dựng đời sống văn hóa tinh thần.
Phát huy những giá trị đạo đức truyền thống hiếu học của dân tộc.
Mới đây, Hội sách Hải Phòng 2024 đã khai mạc, thu hút sự tham gia của đông đảo bạn đọc.
Và những người làm công tác xuất bản, in, phát hành, gắn kết sách với người đọc.
Với hơn 20 gian hàng và khoảng 12 đầu sách.
Nhiều thể loại sách phong phú đa dạng đã được giới thiệu đến nhân dân thành phố Hải Phòng.
Các gian hàng của các đơn vị phát hành sách trong và ngoài thành phố.
Mang đến hội sách những tựa sách mới nhất, phong phú về đề tài và thể loại.
Từ những tác phẩm văn học thiếu nhi nổi tiếng, kinh điển của Việt Nam và thế giới.
Những cuốn sách kiến thức, khoa học, kỹ năng dành cho các em thiếu nhi và độc giả trẻ.
Và những cuốn truyện tranh tươi vui đầy màu sắc được trình bày trang trí ấn tượng.
Các nhà phát hành sách có các chương trình ưu đãi và quà tặng hấp dẫn.
Cũng nhằm hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 2019.
Vừa qua, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã tổ chức lễ khai mạc.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba năm 2024 với chủ đề Sách hay cần bạn đọc.
Ngày 4 tháng 11 năm 2021.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành.
Quyết định số 1862 lấy ngày 21 tháng 4 hàng năm là ngày sách và văn hóa đọc.
Hòa chung không khí vui mừng cùng cả nước chào mừng ngày kỷ niệm, Sở Thông tin và Truyền thông.
Tổ chức Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần 3 năm 2024 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Với thông điệp sách hay cần bạn đọc, sách quý tặng bạn, tặng sách hay, mua sách thật.
Sách hay, mắt đọc, tai nghe và mỗi người dân là một đại sứ văn hóa đọc.
ngày sách và văn hóa đọc việt nam lần thứ ba năm hai nghìn hai mươi bốn
Một sự kiện văn hóa quan trọng thể hiện sự quan tâm của các cấp, ngành đối với việc xây dựng.
Và phát triển văn hóa đọc tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc, thành phố Hồ Chí Minh cũng ra mắt câu lạc bộ Đại sứ Văn hóa đọc.
Trong đó, nhà nghiên cứu Nguyễn Đình Tư được bổ nhiệm là đại sứ văn hóa đọc không giới hạn nhiệm kỳ.
Chuyển sang thông tin về thể thao. Thưa quý vị, cách đây ít phút, đội tuyển U23 Việt Nam đã bước.
Vào trận đấu thứ hai trong khuôn khổ vòng loại U23 châu Á 2024 với đối thủ là U23 Malaysia.
Diễn biến của trận đấu sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
U23 Việt Nam trải qua hiệp đấu đầu tiên đầy khó khăn, các học trò của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn.
Chơi không tốt, thường xuyên xử lý bóng hỏng. Tuy nhiên, từ một tình huống cố định sau khi Võ Nguyên Hoàng.
Bị đối thủ phạm lỗi, U23 Việt Nam tận dụng thành công để vượt lên và với cú đá phạt đẹp mắt của.
Khuất Văn Khang giúp U23 Việt Nam mở tỷ số trong trận gặp U23 Malaysia. Sang hiệp 2, tiền vệ Võ Hoàng.
Minh Khoa đã nâng tỷ số lên 2-0 cho Việt Nam. Nhìn chung U23 Malaysia và U23 Việt Nam không xa lạ.
Nhau, tuy nhiên U23 Việt Nam được đánh giá cao hơn về mọi mặt. Trong khi đó, thể lực của U23.
Malaysia vẫn chưa được bảo đảm. Với chiến thắng 2-0, U23 Việt Nam thẳng bước hướng đến tấm vé đi.
Tiếp vào tứ kết.